Mới đây tại khu di tích lịch sử quốc gia Đền Hùng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức chương trình.
Chắp cánh ước mơ khuyến nọc khuyến tài đất tổ năm hai nghìn.
và vinh danh các mô hình học tập tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Qua nhiều năm tổ chức, chương trình Chắp cánh ước mơ khuyến học khuyến tài đất tổ.
Đã tạo động lực khích lệ lan tỏa mạnh mẽ phong trào thi đua dạy tốt học tốt.
Thi đua phát triển tài năng, văn hóa, thể thao, sáng tạo, khoa học kỹ thuật.
Góp phần duy trì giữ vững nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Chất lượng nguồn nhân lực trên toàn tỉnh Phú Thọ.
Với phương châm bảo toàn phát triển vốn 100% số tiền lãi tiết kiệm hàng năm.
Chi cho khen thưởng, hỗ trợ học bổng. Sau 9 năm.
Quỹ khuyến học khuyến tài Đất Tổ đã khen thưởng cho gần 3.500 giáo viên và học sinh.
Hỗ trợ học bổng 1 cộng N thường niên cho 1.700 lượt học sinh.
Với tổng số tiền là hơn 15,2 tỷ đồng, góp phần quan trọng vào động lực.
Cho phong trào thi đua dạy tốt học tốt trên địa bàn toàn tỉnh.